Trong ngày hôm nay 12 tháng 4, Công an tp Hcm cho biết.
Với các phòng nghiệp vụ đang phối hợp với công an quận 12.
Lấy lời khai điều tra hành vi giết người của đối tượng Đinh Tiến Trí.
Sinh năm 1971, ngụ phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hcm.
Đinh Tiến Trí được xác định là người đã dùng tua vít đâm chết anh Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1986, quê Vĩnh Phúc, tại bến xe ngã tư ga, phường Thạnh Lộc, quận 12.
Trước đó chiều ngày 10 tháng 4, anh Nguyễn Tiến Dũng ngồi uống nước.
Với một người bạn trong bến xe ngã tư ga thì đến chạy xe vào nói chuyện với anh Dũng.
Hai bên nói chuyện qua lại thì nảy sinh mâu thuẫn, cự cãi và xô xát.
Trí cho rằng anh Dũng đã đánh mình trước nên tức giận đánh trả.
Sau đó được người xung quanh can ngăn, Trí lên xe bỏ đi.
Tuy nhiên Trí nghe thấy tiếng chửi bới mình nên tức giận dừng xe lại.
Lấy tu vít trong người tấn công vào vùng đầu khiến Dũng gục tại chỗ.
Tuy được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Gây án xong định lấy xe máy tổ thoát về Tiền Giang thì bị đội cảnh sát hình sự công an quận 12 bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Trí khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết nạn nhân từng là chủ xe khách chạy tuyến Vĩnh Phúc bến xe ngã tư ga.
Nhưng khoảng 6 tháng qua đã nghỉ không chạy xe khách và đang dự tính chuyển sang chạy xe tải chở hàng hóa.
Lợi có mặt ở bến xe ngã tư ga là nạn nhân đi chung với người bạn để làm quen với công việc mới thì xảy ra vụ việc.
Về phía đối tượng Đinh Tiến Trí, được biết đối tượng này ra tù từ năm 2017.